Sáng nay, Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 với chủ đề.
Cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ về xã hội bền vững.
Đã chính thức khai mạc tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, tỉnh Hà Nam.
Đây là lần thứ ba Đại lễ Phật đản Vesak được tổ chức tại Việt Nam.
Dự lễ khai mạc có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Dân vận Trung ương, các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước, các chư tôn đức giáo phẩm, Mặt trận Tổ quốc.
Nguyên thủ các nước, quan khách và đại sứ các nước.
Phát biểu tại lễ khai mạc Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2000.
Hòa thượng Chủ tịch Giáo hội Phật giáo Việt Nam, Chủ tịch Ủy ban Tổ chức Quốc tế Vesak 2000.
Hòa thượng Thích Thiện Nhơn khẳng định sự ra đời của Đức Phật đã mang lại ý nghĩa.
Cho hàng triệu triệu người trên thế giới.
Tầm vóc của Phật giáo hiện có ảnh hưởng đối với nhiều phương diện cuộc sống.
Với niềm tin hóa giải xung đột, thúc đẩy bình đẳng giới.
Ứng phó với biến đổi khí hậu, đem lại sức sống của xã hội.
Tăng cường sự hợp tác giữa các cộng đồng trên thế giới.
Trong bối cảnh thế giới đang phải đối mặt với những xung đột, khủng bố, chiến tranh.
Bất bình đẳng, khủng hoảng môi trường sinh thái và biến đổi khí hậu.
Sự phát triển như vũ bão của khoa học công nghệ, cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Đang làm thay đổi mọi mặt đời sống và các cấu trúc truyền thống.
Thì hơn lúc nào hết, chúng ta phải cùng nhau phát huy những giá trị cốt lõi của đạo Phật.
Về tinh thần khoan dung độ lượng, vô ngã, vị tha, hòa hợp và hòa bình.
Thông qua con đường bát chánh đạo là lý trung đạo.
Nhằm góp phần giải quyết những thách thức vấn nạn toàn cầu.
Khẳng định đại lễ Vesak tổ chức tại Việt Nam truyền tải thông điệp về hòa hợp nhân ái.
Trong mối quan hệ các dân tộc, các quốc gia để xây dựng cuộc sống văn minh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng cho biết, dựa trên triết lý Phật giáo.
Đại lễ Phật đản 2019 cũng thể hiện sự quyết tâm của chính phủ Việt Nam.
Trong việc thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Từ nhiều quốc gia và sự đại lễ Vesak 2019, chúng ta cùng tưởng niệm tôn vinh Đức Phật.
Và cùng suy ngẫm về chân lý hòa bình.
Về tinh thần khoan dung, lòng từ bi, đồng thời phát huy những chân lý đó.
Vào thực tiễn cuộc sống, giảm thiểu xung đột và khổ đau.
Thiết lập mối quan hệ hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Giữa các quốc gia, các dân tộc và cùng xây dựng một thế giới hòa bình, an lạc cho toàn nhân loại.
Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak 2019 là sự kiện đối ngoại quan trọng.
Góp phần nâng cao vai trò của Phật giáo Việt Nam.
Trong hội nhập quốc tế.
Đại lễ Vesak cũng khẳng định nỗ lực và thành tựu của Việt Nam.
Về bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo, thúc đẩy giao lưu hợp tác quốc tế và tôn giáo.
Khẳng định vai trò là thành viên có trách nhiệm của cộng đồng quốc tế.
Và sự ủng hộ của Việt Nam đối với nỗ lực của Liên Hợp Quốc.
Trong thúc đẩy hòa bình, hòa bình giữa các tôn giáo và các nền văn hóa.
Thể hiện trách nhiệm của Việt Nam với Liên Hợp Quốc.